Vì vậy, công đoàn của các địa phương trên cả nước đang tích cực triển khai.
Ký kết những thỏa thuận có lợi cho người lao động với các doanh nghiệp đối tác.
Nhiều thỏa thuận đạt mức giảm từ 5 đến 20% giá cả hàng hóa so với thị trường.
Góp phần giúp người lao động vượt qua khó khăn trước mắt, giảm gánh nặng tài chính hàng ngày.
Tại Hà Nội, đợt 1 Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã phối hợp với Công đoàn cơ sở quận Long Biên.
Phát hành 1.000 thẻ ưu đãi đoàn viên công đoàn.
Đây là bước khởi đầu rất tích cực cho việc nâng cao lợi ích phúc lợi đoàn viên.
Chị Nguyễn Thị Thúy là công nhân công ty cổ phần bột giặt và hóa chất Đức Giang.
Được nhận thẻ ưu đãi đoàn viên công đoàn, giảm giá từ 5 đến 20% các mặt hàng phục vụ cho nhu cầu hàng ngày.
Nên chị Thúy rất phấn khởi.
Chúng tôi rất là mừng.
Vì là mới cái chi phí như thế thì chúng tôi không phải là mất nhiều tiền về cho những cái sản phẩm.
Thí dụ như là bột giặt rồi nước rửa bát, những cái chúng tôi làm trong cái công việc trong gia đình thì là rất là cảm thấy là hài lòng.
Đối với chúng tôi, mỗi lúc mà được mua dầu mà được giảm giá từ 300, 500, 600, 700 một lít.
Thì qua cái cũng là con số khá lớn.
Hàng tháng thì cũng là con số ủng hộ cho chúng tôi.
Và chúng tôi mong rằng là.
Sẽ có nhiều được cái mặt hàng của các doanh nghiệp sẽ ưu đãi cho đoàn viên công đoàn.
Thẻ ưu đãi đoàn viên công đoàn được đánh giá rất tiện ích.
Tập trung vào những vấn đề liên quan trực tiếp đến đời sống hàng ngày của người lao động.
Như các đồ điện tử, đồ dân dụng, may mặc.
Cái việc này tôi nghĩ là còn phải tuyên truyền mở rộng nữa.
Thì là gọi là đoàn viên công đoàn người ta thấy lợi ích thì người ta tham gia.
Và lúc bấy giờ là nó mới có gọi là lợi ích thực sự.
Các công đoàn cơ sở, công đoàn bộ phận.
Phải làm sao nói được để cho đoàn viên người ta nhận thức được.
Bởi vì ngay cả để hưởng các cái thứ lợi này thì người ta cũng phải mất thời gian.
Mất công sức để đi.
Đoàn viên công đoàn phải biết cái lợi ích của mình và cố gắng.
Thì mới hưởng được các cái thứ lợi chung.
Đối tượng công nhân lao động, đoàn viên công đoàn rất là lớn.
Và họ có nhu cầu các hàng hóa thiết yếu, sản phẩm dịch vụ.
Và do đó trách nhiệm của các cấp công đoàn là kết nối những cái nhu cầu đó trở thành hiện thực.
Và ký kết với doanh nghiệp.
Để đảm bảo cái chất lượng tốt nhất, cái giá cả phù hợp nhất, giảm từ 5 đến 20%.
Tất cả các công đoàn cơ sở sắp tới sẽ được hưởng cái thẻ ưu đãi đoàn viên này để mua hàng hóa.
Vừa qua, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã chốt phương án tăng lương tối thiểu vùng năm 2018 là 6,5.
Với mức tăng này, theo tính toán của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Bù trượt giá 4% thì người lao động chỉ được hưởng chưa đến 3%.
Điều đó có nghĩa là phải đến sau năm hai nghìn.
Lương tối thiểu mới đáp ứng được mức sống.
Tối thiểu. Triển khai các chương trình phúc lợi cho người lao động là chủ trương đúng đắn.
Và nỗ lực đáng ghi nhận của tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu của người lao động.
Tạo ra sự kết nối chặt chẽ giữa đoàn viên công đoàn và người lao động với tổ chức công đoàn.